Nhiệt độ toàn miền dao động trong khoảng từ 26 đến 31 độ C, một số nơi có mưa. Còn tại Nam Bộ thì nắng mạnh, cái nóng kéo dài, nhiệt độ đồng.